Tỉnh ủy Bạc Liêu đã tổ chức hội nghị sơ kết giữa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 15.
Nhiệm kỳ 2015-2020, đồng thời đề ra các nhiệm vụ cấp bách trọng tâm hơn 2 năm tới.
Nhằm sớm trở thành tỉnh khá trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Phát biểu tại hội nghị, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu nêu rõ, Tỉnh ủy cần tập trung chỉ đạo.
Triển khai thực hiện quyết liệt các mục tiêu, nhiệm vụ trọng tâm như nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Nâng cao hiệu quả sản xuất tôm, lúa, gạo, năng lượng tái tạo gồm điện gió, điện mặt trời và điện khí.
Phát triển du lịch, phát triển thương mại dịch vụ, giáo dục, y tế chất lượng cao, phát triển kinh tế biển gắn với bảo đảm quốc phòng an ninh.
Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu đề nghị mỗi đồng chí trong Ban Thường vụ, Ban chấp hành và toàn Đảng bộ tỉnh.
Cần ý thức rõ vai trò trách nhiệm với nhân dân, nỗ lực cao hơn nữa nhằm tạo đột phá mới.
Tăng tốc phát triển để sớm trở thành tỉnh khá của khu vực đồng bằng sông Kiều Long và cả nước.